Tại hội nghị trực tuyến khắc phục hậu quả cho các tỉnh bị ảnh hưởng nặng nề của bão số 12.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương các cấp các ngành địa phương trong việc ứng phó khắc phục thiệt hại bão 12.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước chia sẻ những thiệt hại của nhân dân.
Đồng thời gửi lời thăm hỏi đến những gia đình bị thiệt hại.
Lời chia buồn tới thân nhân những người bị chết và mất tích do bão lũ.
Phát biểu ý kiến kết luận hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Cơn bão 12 tuy cường độ cao, diện rộng kéo dài, nhưng công tác chỉ huy, ứng phó đã được thực hiện rất tốt.
Ban chỉ đạo dưới sự chỉ đạo của chính phủ, sự phối hợp của các bộ ngành địa phương đã kịp thời dự báo.
Đi chỉ đạo trực tiếp tại hiện trường để hạn chế tối đa thiệt hại.
Công tác dự báo có tiến bộ, công tác điều tiết hồ chứa được làm tốt, không có hồ nào bị vỡ.
Đây là bài học kinh nghiệm tốt.
Công tác chỉ đạo đã chủ động nhiều giải pháp sáng tạo.
Tinh thần trách nhiệm cao của các bộ ngành địa phương và lực lượng quân đội, công an.
Thủ tướng lưu ý sau cơn bão số 12 là lũ lụt lớn, gây thiệt hại nặng nề tính mạng và tài sản của nhân dân.
9 địa phương miền Trung và Tây Nguyên.
Sau lũ lụt là nguy cơ dịch bệnh, đói kém, cản trở phát triển.
Vì vậy, công tác khắc phục hậu quả sau bão là hết sức quan trọng.
Tôi yêu cầu các chính quyền các cấp và hệ thống chính trị.
Tiếp tục chỉ đạo đồng bộ quyết liệt.
Để nhân dân của chúng ta không bị đói, không bị màn trời chiếu đất, không bị dịch bệnh.
Và sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Đề phòng dịch bệnh sau lũ là việc làm cần ngay.
Đối với tuần lễ cấp cao APEC, Đà Nẵng và Quảng Nam phải nỗ lực tổ chức tốt.
Nhất là bảo đảm vệ sinh sạch sẽ, an toàn.
Giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Bộ Tài chính, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Đề xuất tìm nguồn vốn để khắc phục các hồ chứa.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét, theo dõi các khu vực sạt lở để có biện pháp xử lý.
Các địa phương, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương tiếp tục.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết, tình hình bão lũ, áp thấp nhiệt đới những tháng còn lại.
Của năm để chủ động có giải pháp ứng phó, không để bị động bất ngờ xảy ra.